Liên quan tới bê bối chính trị của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye, một tòa án Hàn Quốc đã ban bố lệnh bắt giữ đối với bà Choi Soon-sil, bạn thân của Tổng thống Park Geun-hye, với cáo buộc can thiệp vào công việc của nhà nước.
Tòa án quận trung tâm Seoul đã chính thức công bố lệnh bắt giữ sau khi thẩm vấn bà Choi, 60 tuổi, trước sự chứng kiến của các công tố viên và luật sư của bà.
Bà Choi bị cáo buộc tiếp cận các tài liệu mật và trục lợi cá nhân thông qua các quỹ phi lợi nhuận nhờ mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Park Geun-hye.
Bà Choi thừa nhận đã nhận các bản thảo bài phát biểu của Tổng thống sau khi bà Park đắc cử, nhưng bác bỏ việc tiếp cận với các tài liệu khác hay can thiệp vào các vấn đề quốc gia và trục lợi.
Tổng thống Park Geun-hye cũng thừa nhận đã đưa cho người bạn thân của mình một số dự thảo bài phát biểu khi mới nhậm chức.
Vào sáng nay, Tổng thống Park Geun-hye đã đọc thông điệp quốc gia, trong đó cho biết bà sẽ chấp nhận để cơ quan công tố tiến hành điều tra vụ bê bối liên quan đến người bạn thân lâu năm của mình là bà Choi Soon-sil.